Công trình phụ với mục đích là kinh doanh dịch vụ khách sạn mini trá hình. Với nhiều bất động sản cho thuê theo dịch vụ Airbnb, số tiền các doanh nhân này thu được cao gấp nhiều lần so với hình thức thuê nhà truyền thống.
Nghiêm trọng hơn, nhiều phòng căn hộ thuộc loại này lại nằm trong các khu phố cổ vốn có quy định ngặt nghèo về cải tạo sửa chữa.
Thông qua môi giới của Airbnb, họ bỏ qua hàng loạt quy định về xây dựng, an ninh trật tự đô thị, cảnh báo an toàn, phòng cháy chữa cháy để cải tạo, cho thuê nhà kiếm lợi.
Đó là chưa kể nhiều người tự ý mở thêm các dịch vụ trải nghiệm nhằm thu thêm lợi nhuận.
Tại hội thảo cơ chế đầu tư BT, những vấn đề đặt ra và giải pháp hoàn thiện do Kiểm toán Nhà nước tổ chức hôm 19 tháng 10 đã chỉ ra tình trạng hầu hết các dự án BT đầu tư bằng hình thức chỉ định thầu, không đấu giá.
Đến khi giao đất cho nhà đầu tư thì địa phương cũng không đấu giá quyền sử dụng đất.
Đất lại được giao ngay sau khi phê duyệt dự án và gây thất thoát rất lớn cho ngân sách và là mảnh đất màu mỡ cho tham nhũng tiêu cực.
Đây cũng là nội dung của bài viết Dự án BT mảnh đất màu mỡ cho tham nhũng.
Được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra sáng ngày hôm nay.
Cụ thể, việc thu hút nguồn lực ngoài nhà nước đầu tư cơ sở hạ tầng qua hình thức hợp đồng xây dựng, chuyển giao BT được nhiều địa phương triển khai.
Hình thức thanh toán chi phí đầu tư cho dự án là nhà nước giao đất cho nhà đầu tư.
Do đó, hình thức này còn được gọi là đổi đất lấy hạ tầng.
Tuy nhiên, qua thực tiễn, nhiều dự án không nằm trong quy hoạch, chưa xuất phát từ nhu cầu của cộng đồng xã hội mà trước hết là nhằm phục vụ lợi ích của nhà đầu tư và lợi ích nhóm.
Cũng liên quan đến vấn đề này, Báo Lao động sáng nay đăng tải bài viết Biến tướng dự án BT, thổi giá công trình, đổi đất vàng giá rẻ.
Tờ báo này viết, mặc dù ít bị người dân phản ứng như các dự án BOT, các dự án BT đổi đất lấy hạ tầng được các chuyên gia và kiểm toán nhà nước nhận định.
Sẽ rất dễ bị bóp méo biến tướng do thiếu minh bạch, vì lợi ích nhóm và vì siêu lợi nhuận khi giá trị công trình bị đẩy cao, còn giá đất quy đổi thì lại bị hạ thấp.
Thiếu vốn, thiếu đất, dự án di rời 20.000 căn nhà lụp sụp trên và ven kênh rạch của thành phố Hồ Chí Minh được coi là đột phá trong kế hoạch chỉnh trang đô thị có nguy cơ lỡ hẹn. Tắc di rời 20.000.
Căn nhà ven kênh, bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Theo ông Lê Trần Kiên, trưởng phòng phát triển đô thị Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, tổng kinh phí dự kiến cho công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng các dự án di dời nhà ở ven và trên kênh rạch tại Thành phố Hồ Chí Minh khoảng gần 50.000 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn ngân sách phân bổ cho các dự án giai đoạn 2016-2020 là khoảng 30.890 tỷ đồng, nhưng thực tế ngân sách thành phố thì chỉ có khoảng 2.100 tỷ đồng nên không đủ để đáp ứng.
Ông Kiên cũng cho hay là toàn thành phố có 73 dự án BT đang triển khai, cần quỹ đất có giá trị khoảng 200.000 tỷ đồng để thanh toán cho nhà đầu tư. Trong khi quỹ đất dùng để đổi lại cho nhà đầu tư thì đã cạn kiệt.
Còn báo Lao động hôm nay thì có bài viết là 121 triệu thẻ ngân hàng đã được phát hành, quá lãng phí khi thẻ ATM chỉ dùng để rút tiền.
Theo số liệu của Vụ Thanh toán Ngân hàng Nhà nước, tính đến hết quý 2 năm 2017, Việt Nam có khoảng 121 triệu thẻ ngân hàng đã phát hành.
Với dân số khoảng 95 triệu dân, tính trung bình là mỗi người dân sở hữu 1,3 chiếc thẻ.
Việc ồ ạt mở nhiều thẻ ngân hàng nhưng không dùng đến là một sự lãng phí nguồn lực, tiền bạc.
Nếu chỉ nghe về con số thẻ mới mở thì ấn tượng, nhưng thực tế có bao nhiêu thẻ trong số đó được sử dụng thường xuyên mới là điều đáng nói.
Một chuyên gia tài chính ngân hàng nhận định, thực tế cho thấy là lượng thẻ ngủ quá lớn, phần nào chứng minh cho việc hạ tầng vẫn ưu tiên dùng tiền mặt lỗi thời thay vì chuyển qua giao dịch điện tử.
Liên quan đến việc nhiều vụ bán hàng đa cấp vi phạm pháp luật đã gây thiệt hại cho hàng chục nghìn người, trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay có bài viết.
Tránh bẫy kinh doanh đa cấp, cách nào hiệu quả?
Những năm qua, nhiều vụ bán hàng đa cấp vi phạm pháp luật đã gây thiệt hại cho hàng chục nghìn người.
Cơ quan chức năng đã tăng cường công tác quản lý và chủ động thông tin tuyên truyền đến doanh nghiệp, người dân, xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Tuy nhiên, với những người có ý định tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp.
Thì việc tránh bẫy do doanh nghiệp làm ăn bất chính răng ra bằng cách nào vẫn là dấu hỏi.
Theo Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh cho rằng, vấn đề cốt lõi là nhận thức của người tham gia bán hàng đa cấp.
Chỉ khi nào họ hiểu rằng phải tự chịu trách nhiệm với chính những hành vi của mình.
Thì khi đó mới có sự chuyển biến về nhận thức và bán hàng đa cấp bất chính không có đất để phát triển.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.